Sáng nay 14 tháng 9 tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm truyền thống vẻ vang của học viện, tháng 9 năm 1949, tháng 9 năm 2000.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tới dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, các đồng chí lãnh đạo các bộ, ban, ngành, cơ quan trung ương.
Trưởng đại diện một số cơ quan quốc tế, tham tán công sứ tại Việt Nam và một số cán bộ tỉnh thành địa phương trong cả nước.
Tháng 9 năm 1949, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, lúc đó là trường Đảng Nguyễn Ái Quốc, đặt tại xã Bình Chánh, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên, đã vinh dự đón Chủ tịch Hồ Chí Minh về thăm.
Người đến dự khai giảng lớp khóa 2 của hai khóa huấn luyện cán bộ đầu tiên và viết vào sổ vàng lời huấn thị.
Học để làm việc, học để làm người, làm cán bộ, học để phụng sự đoàn thể, phụng sự giai cấp và nhân dân, phụng sự Tổ quốc và nhân loại.
Muốn đạt mục đích thì phải.
Cần, kiệm, liêm, chính, trí công, vô tư.
Đã 70 năm trôi qua, tự hào là mái trường Đảng mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã đào tạo nên lớp cán bộ lãnh đạo, quản lý chủ chốt của Đảng và hệ thống chính trị có trình độ lý luận, năng lực tổ chức thực tiễn, có bản lĩnh và phẩm chất cần thiết, đáp ứng kịp thời và hiệu quả mục tiêu chiến lược của sự nghiệp cách mạng qua các thời kỳ.
Đến nay, đã có hàng trăm nghìn cán bộ trung cao cấp được học tập và rèn luyện tại học viện, trở thành nguồn cán bộ quý báu, lãnh đạo, tổ chức quần chúng nhân dân, viết nên những trang sử vẻ vang của cách mạng Việt Nam.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh xứng đáng là trung tâm quốc gia đào tạo cán bộ chính trị, là trung tâm nghiên cứu chủ nghĩa Mác Lênin, Tôi nói thật là tâm tình với các đồng chí, hết sức chú trọng đề án, đề tài, rồi cũng là rất đọc, không có thực chất. tư tưởng Hồ Chí Minh, xây dựng Đảng và đạo đức cách mạng Đảng trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã.
Hội, vượt qua nhiều thách thức, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã nêu cao hình ảnh mẫu mực của cán bộ, thầy trò, đúng như lời huấn thị của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tổng Bí thư.